Sau chiến thắng nghẹt thở của đội tuyển U23 Việt Nam trước U23 Qatar trong trận bán kết U23 châu Á diễn ra vào chiều ngày 23 tháng 1.
Hàng nghìn người dân thành phố Hồ Chí Minh đã đổ ra đường mừng chiến thắng lịch sử của đội tuyển Việt Nam.
Đường phố chỉ một màu đỏ, màu của quốc kỳ, màu của chiến thắng, niềm hãnh diện của người dân đối với U23 Việt Nam.
Nhiều cung bậc cảm xúc, nước mắt, nụ cười, nhưng trên hết đó là niềm tự hào dân tộc thể hiện trên khuôn mặt của mọi người dân.
Khi chứng kiến chiến thắng lịch sử của đội tuyển U23 Việt Nam trên đấu trường châu lục.
Các tuyến đường ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh tràn ngập người dân cầm cờ Tổ quốc.
Đeo băng đỏ in hai chữ Việt Nam xuống đường mừng chiến thắng.
Ngày hôm nay em cảm thấy đội tuyển của chúng ta chơi rất là xuất sắc.
Đây là lần lâu lắm rồi mới thấy được một cái trận đấu nó hay đến như vậy.
Còn cầu thủ ngày hôm nay mà em thích nhất đó là thủ môn Tiến Dũng.
Và đương nhiên phải cảm ơn Quang Hải nữa.
Quang Hải đã giúp cho chúng ta có thể vào được đoạt xuống luân lưu.
Và cái pha mà làm cho em nhiều cảm xúc nhất đó là cái pha mà đỡ của thủ môn Tiến Dũng.
Quá xuất sắc.
Cầu thủ mà em cảm thấy thích nhất đó là cầu thủ Quang Hải là số 19.
Và cái phút mà giây phút hồi hộp nhất á, đó là cái cầu thủ mang số.
Là cái người mà để quyết định được cái trận đó thắng hay là thua.
Đó, thì hôm nay cảm thấy rất là tuyệt vời.
Việt Nam vô địch.
Em cảm thấy trận đấu giữa Việt Nam và Qatar là rất là tuyệt.
Em cảm thấy hứng khởi khi mà được đi chung đoạn đường với tất cả mọi người, ủng hộ cho Việt Nam.
Và em mong là cái trận chung kết sắp tới Việt Nam cũng sẽ giành chiến thắng và cũng sẽ có những cái cảnh này.
Nam mình đá, mình rất là buồn.
Vô lúc đầu thôi.
Nhưng lúc sau á, mình cảm thấy là rất vui.
Nhưng mà cảm giác.
Nó lại tuột xuống nữa là buồn nữa.
Đó là cảm giác vui buồn lẫn lộn.
Nhưng mà cuối cùng thì cảm giác mọi người đang là rất là sung sướng.
Như mấy bạn thấy đây.
Mặc dù các cổ động viên rất đông và phấn khích.
Nhưng tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn thành phố được giữ vững.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã huy động 100% quân số.
Đảm bảo điều tiết giao thông để người dân tận hưởng niềm vui chiến thắng được an toàn.
Tiếng reo hò và những khúc ca chiến thắng rộn vang đường phố.
Mang lại cảm xúc đặc biệt cho những người hâm mộ bóng đá Việt Nam.